Thói quen xả rác thải bừa bãi của người dân không chỉ gây ô nhiễm môi trường mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến hệ thống thoát nước của thành phố, nhất là khi có mưa lớn.
Nhằm khắc phục tình trạng này, Thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập đội tuần tra rà soát nước 4.
Vận dụng công nghệ hình ảnh trực tuyến, đội tuần tra có nhiệm vụ cập nhật, ghi nhận hành vi xả rác và xử lý kịp thời các sự cố thoát nước.
Mỗi thành viên đều được trang bị quần áo phản quang, camera hành trình kết nối với điện thoại thông minh và một loa tuyên truyền.
Tại các tuyến đường, đội tuần tra khi phát hiện nắp hố ga, miệng cống nào bị rác thải che bít hoặc bị hư hỏng sẽ chụp hình ghi nhận lại và gửi về hệ thống máy chủ.
Sau gần 4 tháng hoạt động, đội tuần tra thoát nước 4.0 đã ghi nhận hơn 15.000 trường hợp rác thải che bít nắp hố ga, xử lý khắc phục hàng ngàn sự cố liên quan đến rác thải, hư hỏng miệng cống, hố ga trên toàn địa bàn thành phố. Bên cạnh đó,
Thành viên cũng thường xuyên tuyên truyền, nhắc nhở để nâng cao hơn nữa ý thức người dân trong việc giữ gìn vệ sinh môi trường.